Sau gần 2 tuần bị bắt tạm giam, chiều ngày 5 tháng 7, bác sĩ Hoàng Công Lương.
Bác sĩ đơn nguyên thận nhân tạo Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình đã được cho tại ngoại phục vụ điều tra.
Bác sĩ Hoàng Công Lương là một trong ba người bị công an tỉnh Hòa Bình khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến sự cố chạy thận xảy ra vào ngày 29 tháng 5 khiến 8 người tử vong.
Ngay sau khi bác sĩ Hoàng Công Lương bị cơ quan cảnh sát điều tra ra lệnh bắt tạm giam.
Để phục vụ công tác điều tra, lãnh đạo Bộ Y tế, Tổng hội Y Dược học Việt Nam.
Các chuyên gia trong lĩnh vực chạy thận nhân tạo và người nhà các nạn nhân trong vụ việc.
Đã có công văn và đơn đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho bác sĩ Lương.
Được tại ngoại trong quá trình điều tra theo các điều của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Và đề nghị các cơ quan tố tụng xem xét đầy đủ các yếu tố khách quan nhằm tránh tình trạng oan sai.
Cũng như bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của bác sĩ Lương.
Chiều ngày 5 tháng 7, ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh ra quyết định cho bác sĩ Lương.
Được tại ngoại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cùng với các cơ quan chức năng.
Đã hoàn thiện các thủ tục để bác sĩ Lương được về nhà.
Cơ quan điều tra thay đổi biện pháp ngăn chặn, chuyển từ tạm giam sang tại ngoại.
Để tiếp tục phục vụ cho công tác điều tra. Đây là một tin vui và mang tính nhân văn rất cao.
Đối với các thầy thuốc, nhân viên y tế, giúp họ an tâm hơn đối với công việc, với nhiệm vụ của mình.